Về ấp Hòa Thuận, xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang và một số địa phương lân cận những ngày này, chúng ta sẽ có dịp sống lại không khí ngày mùa rộn ràng vui tươi với hình ảnh thu hoạch lúa mùa làng quê Nam Bộ.
Có được thành quả này phải kể đến sự đóng góp của kỹ sư Lê Quốc Việt, trưởng phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, người đã phục dựng phiên bản đời sống sản xuất lúa mùa của cha ông đã tồn tại phát triển hàng trăm năm qua ở đồng bằng sông Cửu Long.
Trên thửa ruộng hơn 20.000 m2 của gia đình ở ấp Hòa Thuận, xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, kỹ sư Lê Quốc Việt trồng giống lúa tài nguyên, lúa mùa bản địa trước đây theo cách sản xuất của tổ tiên, ông bà ngày trước với những nông cụ truyền thống của địa phương.
Nông nghiệp đồng bằng sông Cửu Long ngày càng phát triển hiện đại để tăng năng suất, sản lượng lúa, thì cây lúa mùa bị mai một dần, đến nay hầu như không còn nữa.
Với tính chất là cái người mà đã lớn lên, trưởng thành từ cái đời sống lúa mùa thì tôi muốn phục dựng lại, mục đích đó là để bảo tồn và cho các thế hệ, những cái thế hệ trẻ học hỏi, hiểu biết thêm về vấn đề này.
Kỹ sư Lê Quốc Việt đã phục dựng lại phiên bản đời sống sản xuất lúa mùa bằng tất cả tâm huyết nhằm bảo tồn văn hóa lúa mùa, lưu giữ những nông cụ truyền thống, công việc đồng áng, phương thức hoạt động sản xuất của cha ông, tái tạo nguồn lợi cá đồng tự nhiên, đời sống sinh hoạt, giao tiếp của người xưa.
Tất cả những gì liên quan đến văn hóa lúa mùa đang được người kỹ sư này dày công đầu tư công sức, tiền bạc để nghiên cứu, sưu tầm, bảo tồn, gìn giữ.
Trên cơ sở phục dựng thành công bước đầu phiên bản đời sống sản xuất lúa mùa, anh sẽ tiếp tục nghiên cứu, tìm hiểu, sưu tầm nông cụ và lắng nghe đóng góp ý kiến của cộng đồng xã hội, nhất là những lão nông vùng đồng bằng sông Cửu Long để hoàn thiện phiên bản này vào năm 2000.
Trong bối cảnh mức độ ô nhiễm khá trầm trọng, hàng năm đồng bằng sông Cửu Long gánh chịu một lượng phân bón, hóa chất, thuốc trừ sâu khổng lồ, đất đai ngày càng kém màu mỡ, xuất hiện nhiều loại sâu bệnh gây hại, thì sản xuất nông nghiệp xanh, sạch là thông điệp kêu gọi cộng đồng xã hội chung tay phát triển nền nông nghiệp Việt Nam nói chung, vựa lúa vùng châu thổ sông Cửu Long nói riêng, an toàn, bền vững, chất lượng, hiệu quả và thân thiện với môi trường.